Với mục đích bảo tồn các giá trị di sản truyền thống nhằm thúc đẩy phát triển du lịch.
Quảng bá hình ảnh khu phố cổ Hà Nội nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.
Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội đã tổ chức trưng bày, giới thiệu nghề truyền thống với chủ đề.
Gió Việt xưa nay.
Buổi khai mạc chương trình có sự tham gia của nhiều nhà nghiên cứu văn hóa.
Nghệ nhân đại diện các làng nghề làm giấy gió truyền thống.
Khán giả tới tham gia chương trình sẽ có cơ hội tìm hiểu về chất liệu.
Công cụ chế tác, văn hóa phẩm xưa và nay trên giấy gió.